Những điều không bình.
Thường và những hành vi mờ ám. Có lẽ từ buổi ban đầu, mẹ đã cảm nhận.
Một cái điều gì đó.
Nhưng mẹ đã không nói thẳng ra điều đó.
Chỉ nói rằng tình yêu.
Sẽ tiến đến hôn nhân mà mẹ không muốn con trở thành một người con xa xứ nên mẹ không đồng ý. Các đối tượng cầm đầu.
Chủ mưu thường tạo ra những cái bẫy và dụ những người.

Luôn có tìm cách khống.
Chế họ để họ trung thành với cái hoạt động phạm tội.
Đường dây tội phạm của mình. Ừ, em phải đi tắm trước nhá. Đắm đuối trong vị ngọt.
Tình yêu mà gã người tình Việt kiều mang đến, Ngọc Băng đã để mình trượt dài trên con đường.
giúp anh một lần này thôi nha
Tuy nhiên, khi cô nhận ra thì tất cả đã.
Quá muộn màng, cô đã cưỡi.
Lên lưng con cọp dữ trong khu rừng.
Đầy cạm bẫy và tội lỗi do chính hắn giăng lưới bủa vây. Alo, tao đây. Ừ, sao? Này.
Hàng vừa rồi khách hơi bị chê đấy.
Hàng lởm dã man. Mẹ kiếp, chê thì bảo chúng nó tự đi mà mua.
Mày không được nói thế. Chúng nó định.
Mua thật đấy. Mà này, mày biết cái.

Nhận em, em có hiểu không? Trả hết đi. Băng, nghe anh.
Lần này thôi, anh không thể.
anh không có ý kiến gì
Thôi nhá. Băng, nghe anh giải thích đã. Anh xin em đấy, nốt lần này thôi. Em mà không.
Giúp anh, anh phải chết đấy. Anh xin em. Anh xin em đấy. Ảnh chuyển.
Ảnh chỉ nhờ tôi là tới đó nhận tiền.
Và giao cho một người bạn ở gần đó giùm ảnh thôi.
Tổng cộng tôi chuyển tiền cho ảnh 4 lần.
Lần thứ nhất, lần thứ hai cách nhau quá xa, tôi cũng không hỏi.
Nhưng đến lần thứ ba với cái số tiền bắt đầu nó lớn hơn.
Tôi hơi sợ.
Và tôi nói với ảnh là chắc tôi không có nhận đưa tiền ảnh được nữa.
Vì tôi sợ những cái tiền này là nó phạm pháp.
Ảnh có động viên tôi, ảnh nói là không có sao hết.
Chỉ cần đưa giùm ảnh một lần nữa thôi.
Ảnh sẽ không làm phiền tôi nữa.
Thì mọi thứ, mọi công việc là ảnh làm.
Tôi không biết gì hết, chỉ nhận tiền giùm ảnh.
Cái tiền này tôi chỉ nhận tiền không mà chắc chắn tôi sẽ không sao hết.
Một ngày bình thường như mọi ngày.
Băng bị công an bắt khi không hề biết mình trở thành tội phạm buôn bán ma túy.
Trong đường dây xuyên quốc gia do Sơn cầm đầu. Con chào mẹ.
Mặt đất như sụp đổ dưới chân, đưa cô đến cánh cửa địa ngục.
Nơi thần chết trực chờ với bản án thích đáng cho hành vi phạm tội của cô.
Ai là chị Băng ạ?
Chị đang bị bắt về tội tham gia buôn bán chất ma túy.
Các anh nói gì?
Tôi chỉ mơ hồ lo sợ cái điều mình làm thôi.
Tôi cũng chưa khẳng định mình phạm tội.
Tại vì ảnh vẫn, bạn trai cũ tôi vẫn nói là.
Tôi không dính ma túy, tôi không sao, tôi không bị gì hết.
Một cái điều lo sợ.
Trong lòng tôi là tự tôi sợ thôi.
Chứ rõ ràng tôi không hề biết rõ ràng.
Nên tôi không có nghĩ là tôi sẽ bị bắt đâu.
Đấy cũng là một cái kết.
Mà nhiều người phải trả.
Mà giá rất đắt.
Mà trong trường hợp này, người phụ nữ.
Có thể từ ban đầu tình yêu.
Trong sáng và cuối cùng bước chân vào.
Con đường tội lỗi.
Trở thành tội phạm nguy hiểm và lệnh án rất.
Ở mức rất cao.
Sau khi cái lời tuyên án nó tuyên lên.
Tay tôi ù đi rồi.
Tôi không còn nghe được.
Thêm có lời nào khác nữa hết.
Chân tôi như muốn không đứng vững nữa.
Nhưng mà điều duy nhất còn lại.
Để tôi nhớ trong đầu tôi là.
Tôi còn mẹ và em trai của tôi nữa.
Nên tôi phải cố gắng đứng.
Tôi phải cố gắng bình tĩnh.
Như không có chuyện gì xảy ra hết.
Tôi cố gắng cho đến khi áp giải tôi lên xe.
Tôi kịp quay lại thì.
Mẹ tôi đã ngất xỉu ngay tại tòa rồi.
Thật sự cảm giác lúc đó.
Tôi không còn nhận biết được gì nữa đâu.
Không vậy đâu.
Được.
Tỉnh thì thôi, gọi là
con đường tuyên lộn

ngoại v naomi
mẹ công giải t vertically
Này, anh bảo này.
Mai có phim mới.
Đi xem phim với anh nhá.
Ok, mai anh qua đón.
Thế nhá, bye em.
Cần phải có được những thông tin.
Tương đối cơ bản và đầy đủ.
Về người bạn.
Về người yêu của mình.
Như là địa chỉ gia đình.
Đơn vị công tác.
Hay làm việc.
Hay lao động.
Các quan hệ thân thiết nhất.
Trong gia đình, bạn bè.
Để trên cơ sở đó có căn cứ.
Xây dựng lòng tin.
Để dẫn dắt.
Vào những việc làm sai trái.
Sau khi mà tôi được nhận cái quyết định ân giảm của Chủ tịch nước.
Lần đầu tiên.
Được gặp mặt mẹ tôi.
Ở trại giam Thủ Đức.
Hai mẹ con nó ôm nhau khóc thật nhiều.
Điều mẹ tôi nghĩ là đúng.
Tôi vẫn còn cơ hội.
Tôi hãy sống lạc quan lên.
Quan trọng là tôi có dám đối diện với nó.
Và đối diện với nó như thế nào.
Mẹ tôi nói tôi là.
Đừng có nản lòng nữa.
Tôi không sao đâu.
Cố gắng lên.
Rồi cũng có ngày tôi cũng sẽ được trở về với mẹ tôi thôi.
Càng nghe câu đó.
Tôi càng khóc nhiều hơn nữa.
Cái cảm giác mặc cảm mà tội lỗi.
Nó ùa về.
Tôi giống như là một chú chim được sổ lồng.
khi dù tôi không có mặt cảm và tội lỗi

Được đi lại.
Được hít thở không khí trong lành một điều.
Mà 6 năm tôi không được điều đó.
Tôi nhìn mọi thứ thực sự một cách lạ lẫm lắm.
Tôi ngước nhìn bầu trời.
Tôi được hít thở không khí, tôi được sống rồi.
Tôi mừng lắm.
Và từ giờ trở đi tôi tự nói với tôi phải sống những ngày.
Thật là có ý nghĩa.
Vóc dáng cao ráo.
Làn da trắng, khuôn mặt đẹp.
Cách đây hơn 10 năm.
Nguyễn Thị Ngọc Băng đã từng là gương mặt.
Người mẫu sáng giá trên bìa nhiều tạp chí thời trang.
Ít ai ngờ cô gái ấy.
Bị chính bạn trai Việt kiều Australia.
Lừa vào đường dây mua bán ma túy.
Xuyên quốc gia.
Để rồi ở tuổi 23.
Bằng lệnh án tử hình.
May mắn thay, Băng được Chủ tịch nước ân xá.
Giảm xuống chung thân.
Mừng vì được tái sinh.
Song án chung thân đã khép lại tất cả hy vọng.
Của cuộc đời người con gái xinh đẹp.
Nhưng cũng đầy tội lỗi Nguyễn Thụy Ngọc Bằng.